Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái xác định chương trình xây dựng nông thôn mới là một động lực quan trọng để phát triển mọi đời sống xã hội.
Với sự cố gắng của Đảng bộ và nhân dân, huyện đã hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Nét mặt vui tươi phấn khởi được thể hiện rõ trên khuôn mặt của bà Vũ Thị Bắc và bà con thôn 10 xã Tân Thịnh khi đi cây cầu mới nối các cụm dân của thôn sắp được hoàn thành.
Được sự hỗ trợ của nhà nước qua chương trình xây dựng nông thôn mới, gia đình bà Bắc đã hiến trên 400 mét vuông vườn tạp để làm cầu.
Với mong muốn con cháu và người dân được đi trên cây cầu kiên cố, không phải lo lắng mỗi khi mùa mưa đến. Tôi nghĩ rằng là cái quyền.
Lợi chung của con cháu sau này và tất cả mọi người ở ngược xuôi trong kia và ngoài này là coi như con đường này là đi liên can sang đến bên nông trường để ra đến dốc đỏ để đi đến các nơi. Bây giờ thuận lợi nhà nước công làm cầu vậy đi lại buôn bán để chợ búa rồi các người trồng được cam quýt rồi tre gỗ là coi như vậy là xe cộ nó đi nó mua bán. Để hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới, xã Tân Thịnh đã thành lập ban chỉ đạo, thành viên là trưởng các đoàn thể, trưởng các thôn bản, có nhiệm vụ tuyên truyền vận động nhân dân tham gia đóng góp ngày công lao động, tiền mặt, hiến đất xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông nông thôn.